Mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết.
Mọi hoạt động phải công khai, minh bạch, dân chủ với sự kiểm tra giám sát của cộng đồng và cấp trên.
Kiên quyết không để sót lọt các đối tượng chính sách được hưởng.
Đồng thời cũng không được để xảy ra tiêu cực tham nhũng trong quá trình đền bù hỗ trợ cho người bị thiệt hại.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Tại buổi làm việc với một số bộ ngành và đại diện 4 tỉnh miền Trung.
Về thực hiện nhiệm vụ xử lý khắc phục sự cố môi trường biển.
Và ổn định sản xuất đời sống của người dân tại bốn tỉnh miền Trung diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Dự buổi làm việc về phía Bộ Công an có đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tính đến ngày 18 tháng 8 năm 2017, bốn tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Đã cơ bản hoàn thành chi trả bồi thường thiệt hại cho người dân.
Với số tiền là 5.946 tỷ đồng, đạt 94,3% số tiền thiệt hại và 90,3.
Số tiền tạm cấp. Hiện cả 4 tỉnh đều chưa.
Chi trả hết tiền bồi thường, còn lại khoảng 5%, nguyên nhân là do đối tượng được bồi thường không có mặt ở địa phương.
Về kết quả xử lý hải sản lưu kho, tính đến nay, theo báo cáo của các tỉnh, tổng số hải sản lưu kho tại 4 tỉnh là 11.751 tấn.
Tăng 6.382 tấn, gấp 2,2 lần so với báo cáo của Bộ Y tế ngày 8 tháng 11 năm 2000.
Theo Phó Thủ tướng, nếu đúng thì bồi thường cho bà con, muốn vậy phải chứng minh rõ ràng, minh bạch.
Căn cứ nguồn gốc theo hướng dẫn của bộ ngành.
Được cộng đồng xác thực chứ không thể mua gom ở đâu đó mang về để kê khai nhận tiền đền bù hỗ trợ.
Trên cơ sở đó, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ giao Bộ Công Thương vào kiểm tra thực tế trong tháng 8.
Cùng Chủ tịch UBND các tỉnh chịu trách nhiệm trước Thủ tướng về kết quả kiểm tra của mình.
Chúng ta phải khẳng định rằng là cái bồi thường cơ bản đã xong.
Nhưng còn một số tồn đọng phải xử lý tiếp.
Thì cái tồn đọng này là một số đặc thù.
Của địa phương.
Ví dụ như cảng sông nhưng mà ngay cửa biển như là Nhật Lệ chẳng hạn.
Hay là một số mà bà con đi biển ở cửa sông.
Rồi mấy cái đầm phá là ven biển.
Thì một số cái đặc thù thôi.
Thì có thể là cái đối tượng mà chúng ta còn tồn đọng lại.
Chúng ta sẽ thì giao cho chủ tịch tỉnh.
Là xem xét xử lý theo cái kết luận trước đây.
Chứ không có mở rộng phạm vi.
Mà cũng không mở rộng đối tượng.
Cũng theo báo cáo của các bộ ngành địa phương.
Thời gian qua, các địa phương vừa khắc phục sự cố.
Cũng đã quan tâm chăm lo đời sống nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Hướng dẫn bà con trong việc sử dụng hiệu quả tiền hỗ trợ của nhà nước.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn bốn tỉnh miền Trung.
Nhất là các huyện ven biển cơ bản ổn định.
Nhân dân đã không nghe các phần tử xấu kích động lôi kéo.
Công ty Formosa đã khắc phục cơ bản các lỗi vi phạm.
Bước đầu sản xuất thép để xuất khẩu.
Chỉ đạo tại buổi làm việc.
Phó Thủ tướng yêu cầu nếu những phần tử nào còn cố tình lợi dụng tôn giáo.
Để chống đối chính trị.
Tuyên truyền kích động tại bốn tỉnh miền Trung.
Sẽ kiên quyết xử lý.
Các bộ ngành tiếp tục thực hiện kết luận 12 và 349.
Một số tồn đọng sẽ giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giải quyết tiếp trong thời gian tới.
Tại Hà Nội vào sáng nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2016-2017.
Triển khai nhiệm vụ năm học 2017 2018.
Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và lãnh đạo các tỉnh, thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trường đại học cao đẳng sư phạm qua các điểm cầu trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh.
Phát huy thuận lợi, khắc phục khó khăn.
Trong năm học 2016 2017 vừa qua.
Ngành giáo dục đã nỗ lực thực hiện có hiệu quả 9 nhóm nhiệm vụ chủ yếu.
Và 5 nhóm giải pháp cơ bản đã đề ra.
Bản báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo tại hội nghị.
Cũng đề cập đến cơ cấu mạng lưới trường, lớp học.
Và đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý, cơ sở giáo dục.
Tổng hợp thực trạng cơ sở vật chất và thiết bị dạy học.
Tại các cơ sở giáo dục công lập.
Kết quả phân tích điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Tham dự hội nghị, đại diện 63 sở giáo dục và đào tạo trên toàn quốc.
Đã đưa ra tham luận và cùng thảo luận những vấn đề nổi cộm.
Của ngành giáo dục trong năm học vừa qua.
Hầu hết các địa phương như Nghệ An, Huế, Bình Định.
Đều bày tỏ chung một quan điểm còn băn khoăn.
Đó là chương trình giáo dục phổ thông tổng thể hiện nay.
Còn nhiều vướng mắc và xin Bộ lùi thời gian thực hiện.
Từ năm 2018-2019 xuống năm học 2019-2020.
Lý do vì các địa phương còn chưa có sự chuẩn bị.
Về cơ sở vật chất, nguồn nhân lực.
Rất là khó để mà chúng ta đạt được.
Cái mục tiêu theo đúng.
Như cái chương trình giáo dục phổ thông tổng thể của bộ.
Cho nên cũng đề nghị bộ nghiên cứu.
Là kéo giảm cái sĩ số học sinh trên lớp.
Có thể chúng ta quy định cái sĩ số tối đa.
như hiện nay là bốn mươi hoặc là bốn mươi năm
45 nhưng mà cũng nên có một cái chuẩn tối thiểu.
Để trên cơ sở đó tài chính cũng như nội vụ.
Sẽ có cái phân bổ biên chế định biên.
Về cho các trường.
Các vấn đề làm nóng dư luận trong thời gian vừa qua như.
Những tồn tại xung quanh kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Vấn đề điểm đầu vào của ngành sư phạm năm nay quá thấp.
Cũng được đại diện các trường đại học đưa ra bàn bạc.
Chỉ ra những nguyên nhân.
Và đưa ra một số đề xuất với Bộ Giáo dục trong hội nghị này. Thì những cái gì mà đã đang tốt, đã thành công thì giữ ổn định và những cái gì mà còn.
Bất cập thì chỉnh sửa. Ví dụ trong cái việc mà cái bài thi tổ hợp ấy, thì cũng có cái khó khăn trong việc tổ chức thi, thì chúng tôi cũng đề nghị năm tới thì cái bài thi tổ hợp.
Thì là một bài, không chia thành các cái môn thi hay điểm các môn thi riêng biệt nữa. Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đã đánh giá cao những nỗ lực.
Cũng như những thành quả mà toàn ngành giáo dục.
Đã đạt được trong năm học vừa qua.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng chỉ ra.
Những mặt còn tồn tại như.
Nhiều chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo còn cứng nhắc.
Mang tính chất hình thức.
Còn cầm tay chỉ việc.
Câu chuyện thừa thiếu giáo viên còn xảy ra.
Tình trạng bạo lực học đường.
Chưa chú trọng giáo dục nhân cách cho học sinh.
Phó Thủ tướng cũng đưa ra ý kiến chỉ đạo.
Với ngành giáo dục.
Bây giờ chúng ta theo đúng tinh thần.
Là phải tăng cường cái tự chủ.
Đại học là tự chủ theo đúng nghĩa.
Như anh Phan Thanh Bình nói.
Và tự chủ như tôi có lần nói rồi.
Nó không chỉ tự chủ là ở chỗ trường với bộ.
Bỏ chủ quản đâu.
Mà tự chủ xuống đến.
Từng bộ môn, từng giáo viên.
bây giờ đấy chúng ta phải chuyển những cái tinh thần đổi mới
Xuống toàn bộ đội ngũ giáo viên.
Để anh chị em giáo viên, các thầy các cô.
Có cái thời gian tự xác định lại.
Mình cũng phải đổi mới.
Tất cả các vùng từ đô thị.
Cho nơi xa nhất đều phải đổi mới.

2017-2018, ngành giáo dục tiếp tục triển khai.
Nhóm nhiệm vụ chủ yếu và 5 giải pháp cơ bản.
Với phương hướng chung là.
Tăng cường nền nếp, kỷ cương, dân chủ trong nhà trường.
Xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Phòng chống bạo lực học đường.
Tập trung nâng cao chất lượng giáo dục.
Ở các cấp học và trình độ đào tạo.
Quan tâm phát triển phẩm chất, năng lực người học.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng.
Và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh, sinh viên.
Trong khuôn khổ tuần lễ an ninh lương thực.
Và đối thoại chính sách cao cấp về an ninh lương thực.
Và nông nghiệp bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngày 21 tháng 8 tại Cần Thơ.
Nhóm diễn đàn đối tác chính sách về an ninh lương thực.
Tổ chức cuộc họp thường niên.
Diễn đàn thu hút sự tham gia của đại biểu 21 quốc gia thành viên APEC.
Biến đổi khí hậu hiện là vấn đề chung của thế giới.
Với diễn biến ngày càng phức tạp trên mức dự kiến.
Gây ra nhiều xáo trộn lớn cho ngành nông nghiệp toàn cầu.
Đặc biệt là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó Việt Nam với hơn 70% dân số.
Chủ yếu sống bằng nghề nông là quốc gia có nền sản xuất nông nghiệp dễ bị tổn thương nhất.
Từ đầu năm 2016 đến nay.
Thiên tai đã gây thiệt hại cho kinh tế Việt Nam hơn 37.600 tỷ đồng.
Nhằm bảo đảm sự phát triển bền vững của ngành nông nghiệp trong nước.
Và an ninh lương thực toàn vùng.
Việt Nam mong muốn phối hợp với các quốc gia thành viên APEC.
Tìm kiếm một giải pháp hiệu quả mang tính khu vực.
Đồng thời hợp tác hỗ trợ chuyển giao về mặt công nghệ kỹ thuật.
Để thực hiện kế hoạch thích ứng, ứng phó với khẩn cấp với thiên tai.
Giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Tại cuộc họp, các đại biểu thống nhất với các đề xuất của Việt Nam.
Và sẽ tích cực tham vấn, thảo luận với đại biểu các nền kinh tế thành viên.
Trong chương trình làm việc để áp dụng khung chiến lược chung APEC.
Sáng nay, đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Về việc thực hiện chỉ thị số 15 ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong công tác điều tra xử lý các vụ án liên quan đến đảng viên sai phạm.
Để góp phần bảo vệ Đảng trong sạch vững mạnh.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành công tác điều tra xử lý các vụ án.
Liên quan đến cán bộ đảng viên trên địa bàn tỉnh.
Theo đúng quy định của pháp luật và của Đảng.
Bảo đảm nguyên tắc mọi công dân đều bình đẳng trước pháp luật.
Mọi hành vi vi phạm pháp luật phải được phát hiện, xử lý kịp thời, chính xác, nghiêm minh.
Theo đúng quy định, không để lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Trong 2 năm 2015-2016, Công an tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện khởi tố 44 vụ,
Bị can là cán bộ đảng viên vi phạm về các hành vi đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tham ô tham nhũng gây thất thoát tài sản của công.
Kết quả là truy tố 43 vụ, 53 bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn tạm giam 20 bị can, bảo lãnh 8 bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 26 bị can.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát đã đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong việc thực hiện chỉ thị số 15 của Bộ Chính trị về tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Đồng thời kiến nghị trong thời gian tới, Công an tỉnh cần tiếp tục khắc phục một số tồn tại hạn chế.
Để triển khai thực hiện nghiêm túc hơn chỉ thị 15 của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đằng sau thành công của mỗi chuyên án là sự nỗ lực giải mã những bí ẩn của rất nhiều đơn vị phối hợp.
Trong đó luôn có một lực lượng đóng vai trò mắt xích quan trọng, định hướng điều tra, quyết định sự thành bại của mỗi chuyên án, đó chính là lực lượng kỹ thuật hình sự Công an Nhân dân. 60 năm xây dựng và trưởng thành, vượt qua mọi khó khăn thử thách, các chiến sĩ cảnh sát kỹ thuật hình sự đã.

trong đó luôn có một lực lượng đóng vai trò mắt xích quan trọng định hướng điều tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra
trong đó luôn có một lực lượng đóng vai trò mắt xích quan trọng định hướng điều tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra quyết định sự kiểm tra
Thủ phạm thường dùng các thủ đoạn để che giấu hoặc dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng, gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Điều này đòi hỏi cán bộ kỹ thuật hình sự thực thi nhiệm vụ phải có trình độ chuyên môn, có kiến thức về khoa học, công nghệ và kinh nghiệm thực tiễn để đảm bảo mọi thủ đoạn tinh vi xóa dấu vết hoặc dựng hiện trường giả đều được phát hiện.
Cảnh báo trong công tác quản lý các khu xử lý rác trên toàn quốc hiện nay.
Để đảm bảo môi trường, các đơn vị vận hành bãi rác cần có trách nhiệm và quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Trong công tác xử lý rác thải. Nếu để xảy ra tình trạng ô nhiễm, các đơn vị cần nhanh chóng.
Có những biện pháp kịp thời để xử lý và khắc phục, không để tình trạng ô nhiễm kéo dài.
Ảnh hưởng tới đời sống sinh hoạt của người dân.
chỉ có đầu tư có tuyên trái thôi
Phải khẳng định trong khi nguồn ngân sách nhà nước đang phải dùng cho nhiều dự án phát triển kinh tế xã hội.
Thì việc Bộ Giao thông Vận tải kêu gọi đầu tư các công trình giao thông theo hình thức BOT là điều cần thiết.
Tuy nhiên, quá trình kêu gọi đầu tư, thành lập dự án đến quá trình triển khai phải khách quan, công bằng, đảm bảo lợi ích hài hòa của người dân và chủ đầu tư.
Tuy nhiên, những thông tin sau đây lại phản ánh rất nhiều điểm hạn chế của Bộ Giao thông Vận tải trong việc quản lý vấn đề này.
Liên quan đến trạm thu phí BOT Cai Lậy, sáng 18 tháng 8, lãnh đạo tỉnh Tiền Giang đã cung cấp nhiều thông tin mới cho báo chí.
Theo đó, xuất phát từ việc kẹt xe các ngày cao điểm ở ngã tư huyện Cai Lậy, nên Ủy ban Nhân dân tỉnh có đề nghị Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải xem xét làm đường tránh qua huyện này.
Tỉnh Tiền Giang mong muốn có con đường tránh để giảm tải quốc lộ 1 bằng tiền ngân sách.
Nhưng không rõ vì sao sau đó Bộ Giao thông Vận tải kêu gọi đầu tư theo hình thức BOT. Tổng thể các cái dự án BOT trong thời gian vừa qua, đặc biệt là những cái dự án mà kiểm toán nhà nước đã thực hiện kiểm toán thì cho thấy rằng chúng tồn tại một số những bất cập.
Rất là lớn. Thứ nhất là hầu hết đều chỉ định thầu, không qua đấu thầu, và do đó là nó phụ thuộc vào lợi ích của những cái người mà dự toán, dự kiến rồi chủ thầu, vân vân. Cái thứ hai là các địa điểm đặt nó không đúng với quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như là nó không, nhiều khi nó không đúng để thu tiền cho chính cái dự án đó.
Cái thứ ba nữa là cái mức thu rất là tùy tiện.
Mặc dầu cũng đã có quy trình, mặc dầu cũng đã tuân thủ về hình thức.
Nhưng mà qua kiểm toán thì thấy rằng là đã rút tới 100 năm cái thu của 27 dự án này.
Đồng thời có những dự án là đề nghị là dừng ngay.
Mặc dầu nó còn tới 20 năm thu nữa.
Cho thấy rõ ràng là cái mức thu đã được tính một cách rất là ẩu.
Thiếu cái căn cứ thực tế và đặc biệt là thiếu cái.
Giám sát và cái gọi là đảm bảo tính trung thực.
Bên cạnh đấy nữa là cái cơ chế thu cũng còn gây phiền hà cho cái đối tượng thu.
Ngày 15 tháng 8, tại phiên họp thứ 13.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tiến hành giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao bot.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc, trưởng ban dân nguyện Nguyễn Thanh Hải.
Tiến hành giám sát dự án BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Nhận xét việc thẩm định thiết kế, dự toán của các dự án BOT hiện nay còn lỏng lẻo.
Tạo kẽ hở cho nhiều nhà đầu tư lợi dụng, chỉ nâng cấp không đáng kể rồi thu phí.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định, dự án cai lệ thu phí cao hơn cả cao tốc Trung Lương là bất hợp lý.
Dự án Pháp Vân Cầu Rẽ cũng như vậy.
Khoảng cách giữa nhiều trạm thu phí rất ngắn.
Ông lấy ví dụ tại Thái Bình, chỉ hơn 100 km có 4 trạm.
Rồi để nhanh thu hồi vốn thì nhà đầu tư tận thu đường nhánh.
Như thế, dân phản ứng là đương nhiên.
Trưởng ban dân nguyện Nguyễn Thanh Hải chia sẻ quan điểm.
Báo cáo cho biết, chỉ 9 trên 88 trạm đúng quy định về khoảng cách 70 km, còn lại rất nhiều trạm không đúng.
Theo quy định thì những trường hợp này phải thỏa thuận với Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Tài chính.
Vậy có văn bản thỏa thuận hay không?
Để nó đảm bảo tính đồng thuận xã hội. Nếu sai thì phải xử lý ngay.
Và xử lý tận cùng của những cái lỗi sai này.
Và bắt lỗi trách nhiệm của những người đứng đầu hoặc là những người cá nhân có liên quan trực tiếp.
Người dân thường có hai hình thức phản ứng.
Một là họ tụ tập phản đối.
Hai là họ sử dụng biện pháp kỹ thuật.
Kiểu như là cho tiền vào ống nhựa rồi tiền lẻ.
Như là một cách phản ứng mang tính chất gọi là trong cái khuôn khổ và cái gọi là tự phát của mình.
Điều này cũng là một cái thông điệp gửi tới cơ quan chức năng.
Là cần phải gấp rút kiểm soát về giá cả, kiểm soát về vị trí.
Kiểm soát về cơ chế thu cũng như thời gian thu của những dự án như vậy.
Không chỉ ở Cai Lậy, Tiền Giang.
Hiện nay nhiều điểm trạm thu phí đặt không đúng khoảng cách.
Như hai trạm thu phí ở Kiến Sương, Thái Bình.
Cách nhau có 200 mét.
Một là bot, một là bt.
Và cũng rất nhiều tỉnh khác như Nghệ An, Đồng Nai cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Việc nhiều trạm người dân không đi cũng phải trả phí.
Có trường hợp nhà đầu tư không báo cáo trung thực số thu với chênh lệch lên tới 700 triệu đồng một ngày.
Trách nhiệm của thanh tra Bộ Giao thông ở đâu? Đã thu hồi về cho nhà nước được bao nhiêu? Liên quan đến trạm.
Tiền Giang thì mới đây Thanh tra Chính phủ đã vào cuộc và có kết luận trạm thu phí BOT Cai Lậy Tiền Giang đặt nhầm chỗ và thu phí không đúng quy định. Vậy bên cạnh sự quản lý lỏng lẻo của Bộ Giao thông Vận tải thì rất nhiều ý kiến cho rằng vụ việc này nếu để Bộ Giao thông Vận tải xử lý sẽ không khách quan. Thanh tra Chính phủ vừa ban hành kết luận thanh tra việc chấp hành quy định của pháp luật.
Trong thực hiện một số dự án đầu tư theo hình thức hợp đồng bot, bt thuộc lĩnh vực giao thông.
Gồm 7 dự án, trong đó 5 dự án BOT, 1 dự án BT, 1 dự án kết hợp cả BOT và BT.
Theo đó, Thanh tra Chính phủ kết luận, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt nhiều dự án cải tạo đường cũ.
Và xây dựng đường mới thành một dự án, sau đó thu phí ở hai nơi.
Đây là việc làm không hợp lý.
Theo quy định, việc cải tạo đường cũ này phải thực hiện bằng nguồn quỹ bảo trì đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt ghép vào là không đúng quy định.
Đối chiếu với nhận định nói trên, trạm thu phí BOT Cai Lậy Tiền Giang đã đặt nhầm chỗ.
Bởi vì việc đầu tư cải tạo quốc lộ 1 phải là từ nguồn quỹ bảo trì đường bộ.
Doanh nghiệp chỉ đầu tư một phần nhỏ, 400 trên 1.400 tỷ để lấy cớ đặt trạm thu phí là.